Năm 2018, ngành văn hóa, thể thao và du lịch đã ghi nhận những thành tựu đáng nể trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt, nhiều dấu ấn nổi bật đã được bạn bè quốc tế ghi nhận và đăng tải trên báo chí truyền thông của thế giới.
Và trong niềm vui đón chào năm mới 2019, chúng ta hãy cùng điểm lại những thành tựu đáng nể về văn hóa của đất nước ta trong một năm vừa qua.
Điểm nhấn đầu tiên có lẽ phải kể đến đó là hội nghị toàn thể lần thứ 8.
Chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương MOWCAP của UNESCO tại Gwangju, Hàn Quốc.
Đã nhất trí ghi danh hồ sơ Hoàng Hoa xứ Chỉnh Đồ vào danh sách các di sản tư liệu của chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương của UNESCO.
Hội đồng chấp hành UNESCO tại kỳ họp lần thứ 204 tại Paris, Cộng hòa Pháp.
Đã thông qua nghị quyết công nhận công viên địa chất non nước Cao Bằng là công viên địa chất toàn cầu.
Cùng với đó là hàng loạt những con số về di sản đáng mừng.
Theo thống kê gần đây nhất thì trong năm 2018, khách du lịch quốc tế và trong nước đến với các di sản đã tăng mạnh.
Và số liệu cụ thể tại một số đơn vị như sau là ở Vịnh Hạ Long thì có đón 4,1 triệu khách.
Trong đó có 2,8 triệu khách quốc tế, doanh thu từ bán vé và phí dịch vụ trực tiếp đạt khoảng 1.184.
Đồng. Ở Tràng An thì đón 6,25 triệu khách, trong đó có 700.000 khách quốc tế, doanh thu đạt 665,8 tỷ đồng.
Cố đô Huế là đón 3,5 triệu khách, trong đó có 2,3 triệu khách quốc tế, doanh thu là 375 tỷ đồng.
Hội An đón 2,3 triệu khách, trong đó có 2 triệu khách quốc tế, doanh thu đạt 266,2 tỷ đồng.
Phong Nha Kẻ Bàng đón 800.000 khách, trong đó có 150.000 khách quốc tế, doanh thu đạt 231 tỷ đồng.
Địa đạo Củ Chi 101 triệu 350 nghìn khách, trong đó có 670.000 khách quốc tế, doanh thu đạt 141,9 tỷ.
Mỹ thuật, nhiếp ảnh, triển lãm được ghi điểm bởi triển lãm ảnh nude lần đầu tiên tại Việt Nam.
Hay sự trở lại của tranh lụa bởi hàng loạt các triển lãm tranh lụa, tiêu biểu là triển lãm tranh lụa và điêu khắc nhỏ.
Gần đây nhất là cái triển lãm của các tác giả vẽ lụa, nó cho thấy mà cái lực lượng thế hệ 7X và thế hệ 8X.
Của chúng ta đã thực sự là những tài năng đến độ chín. Đấy là cái dấu ấn thứ nhất tôi muốn nói đến.
Dấu thứ hai là mỹ thuật Việt Nam sau rất nhiều năm là chúng ta rất lo lắng cái chuyện mà chảy máu chất xám, chảy máu tác phẩm của Việt Nam.
Những tác phẩm tốt thì đều đã bị chảy ra nước ngoài.
Thì bây giờ đã đến thời điểm mà các nhà sưu tập của chúng ta đã ra nước ngoài tham gia các cuộc đấu giá.
Và đưa tác phẩm tốt của Việt Nam trở lại với Tổ quốc.
Đấy là cái thứ hai tôi muốn nói.
Cái thứ ba là các cái hoạt động, các cái sự kiện mỹ thuật trong năm vừa rồi.
Tôi nói ví dụ như là các cái công ty, các cái tập đoàn kinh tế.
Thì cũng đã.
Có nhiều cái hoạt động.
Và thể hiện cái sự quan tâm.
Đối với lại hoạt động kỹ thuật.
Hay là cái sự kiện mà chúng ta.
Không gian nghệ thuật đương đại.
Ở tòa nhà Quốc hội mới.
Cũng là một cái sự kiện rất ấn tượng.
Cũng là năm đánh dấu lần đầu tiên sắc đẹp.
Của Việt Nam được xướng tên.
Tại top 5 Hoa hậu Hoàn vũ thế giới.
Cũng là năm đặc biệt.
Đối với ngành du lịch của Việt Nam.
Khi chúng ta vinh dự nhận được nhiều danh hiệu danh giá.
Trong đó, lần đầu tiên du lịch Việt Nam.
Được trao tặng giải thưởng.
Điểm đến du lịch hàng đầu khu vực châu Á.
Giải thưởng điểm đến golf hàng đầu châu Á.
Ngoài ra, nhiều doanh nghiệp lữ hành.
Khu nghỉ dưỡng.
Hãng hàng không của Việt Nam.
Cũng được quốc tế trao tặng nhiều danh hiệu danh giá.
Thực ra thì đây là cái niềm tự hào.
Đối với những người làm du lịch thì.
Tôi nói đây là một phần thưởng.
Một phần thưởng rất là quý giá.
Cho cái động lực.
Để tìm kiếm thêm động lực.
Để phấn đấu ở những năm tiếp theo.
Bởi vì khi mà được chính phủ quan tâm.
Và toàn ngành quan toàn.
Tất cả các ngành đều cũng đã có.
Một cái nhìn khác về du lịch.
Về ngành du lịch.
Và có một cái sự liên kết rất chặt chẽ.
Giữa các ngành với nhau.
Để tạo thêm một cái sự bứt phá trong du lịch.
Tôi nghĩ ở đây cũng không phải.
Đây là một cái điều rất hiếm gặp.
Mà chúng ta phải đối với ngành du lịch.
Cũng phải nắm bắt được những thời cơ như vậy, chốp thời cơ như vậy.
Chứ không phải là không thể năm nào.
Chúng ta cũng có được những sự tăng trưởng bất ngờ như thế đâu.
Thế nên là chúng ta cần phải biết giữ.
Ghi dấu ấn với rất nhiều.
Các chương trình liên hoan.
Về nghệ thuật xiếc và múa rối.
Như Liên hoan siếc toàn quốc.
Hay liên hoan múa rối quốc tế.
Bên cạnh những thành tựu đạt được.
Bức tranh toàn cảnh của ngành văn hóa.
Thể thao và Du lịch.
Vẫn còn những gam màu tối.
Như việc cấp phép biểu diễn.
Quản lý văn hóa về các cuộc thi.
Nhất là các cuộc thi sắc đẹp.
Vẫn còn nhiều bất cập.
Việc xã hội hóa các đơn vị nghệ thuật.
Như việc cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam.
Gây ra nhiều lùm xùm, bức xúc.
Và câu chuyện quản lý các tour du lịch.
Qua việc 152 du khách Việt.
Bỏ trốn tại Đài Loan.
Câu chuyện tranh giả, tranh thật.
Vẫn hoành hành giới mỹ thuật Việt Nam.
Vấn đề bảo vệ di sản.
Có lẽ chưa bao giờ hết nóng.
Đặc biệt trong năm nay.
Với nhiều sự vụ xâm phạm đình đám.
Như nguy cơ biến mất khu di chỉ khảo cổ vườn chuối.
Câu chuyện xây thành trên núi Cải Hạ.
Hay giống hệt như câu chuyện cổ tích.
Khi ngôi đình 300 năm tuổi.
Qua một đêm trở thành ngôi đình một tuổi.
Đặt ga ngầm C9.
Ngay cạnh Hồ Gươm.
Các chuyên gia còn nhiều ý kiến trái chiều.
Và đến nay vẫn chưa ngã ngũ.
Và có lẽ.
Điều mà hầu hết như toàn ngành văn hóa lo lắng.
Đó chính là thiếu đội ngũ kế cận.
Những loại hình.
Nghệ thuật truyền thống.
Đang đối diện với bài toán khó.
Là làm sao để có được đội ngũ kế cận chất lượng.
Những hạt giống vàng.